Bộ Y tế vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố yêu cầu các địa phương tăng cường và quyết liệt hơn nữa.
Trong việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Vận động người dân tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ để đạt được hiệu quả phòng bệnh tốt nhất.
Thời gian vừa qua, hàng triệu người đã mắc COVID-19, dù dịch đã giảm sâu.
Song mỗi ngày vẫn có hơn 10.000 ca mắc mới.
Nhiều người sau khi khỏi Covid-19 chưa đến lịch tiêm mũi 3 hoặc là đã đến lịch nhưng ngần ngại không tiêm.
Dẫn đến tỷ lệ tiêm mũi 3 mới đạt 53.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 đến chiều ngày 22 tháng 4.
Cả nước đã tiêm gần 211,3 triệu liều vaccine, trong đó tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 cho người trên 18 tuổi là 100%.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và.